Ngày 18 tháng 10, Thành đoàn Hà Nội đã tổ chức chương trình sinh hoạt truyền thống kỷ niệm 105 năm.
Ngày sinh anh hùng Lý Tự Trọng, 20 tháng 10 năm 1914, 20 tháng 10 năm 2019.
Tại chương trình, đoàn viên thanh niên thủ đô đã dâng lên đồng chí Lý Tự Trọng những bông hoa tươi đẹp nhất.
Cùng ôn lại những câu chuyện lịch sử về người đoàn viên đầu tiên của tổ chức Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Người chiến sĩ cộng sản kiên trung, bất khuất, không ngại hy sinh đã dâng trọn tuổi thanh xuân.
Cho lý tưởng cách mạng của Đảng, cho sự nghiệp giải phóng dân tộc.
Trong khuôn khổ chương trình, Thành đoàn Hà Nội trao tặng cho tỉnh đoàn Hà Tĩnh công trình thanh niên.
Xây dựng tượng đài anh hùng Lý Tự Trọng tại huyện Thạch Hà, tỉnh Hà Tĩnh.
Và trao thẻ đoàn viên cho 105 đoàn viên mới của Trung học phổ thông Tây Hồ, Trung học phổ thông Chu Văn An, quận Tây Hồ.